Hai huyện Trạm Tấu, Văn Chấn và thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái là một trong những địa phương bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản do trận lũ quét hồi tháng 10 vừa qua.
Đến nay, người dân huyện Trạm Tấu vẫn chưa dựng được nhà mới, trong khi yêu cầu cấp thiết là nơi ở, hỗ trợ sinh kế đang được đặt ra rất cấp bách.
Sau trận lũ lịch sử, gia đình bà Lồng Thị Tề ở bản Hát, xã Hát Lừu trở nên trắng tay. Bởi toàn bộ nhà cửa và tài sản chỉ trong chốc lát bị lũ cuốn trôi không còn thứ gì.
Thế nhưng đã qua hơn một tháng, gia đình bà Tề, ba người vẫn phải ở nhờ trong căn phòng học của trường tiểu học và trung học cơ sở xã Hát Lừu.
Cùng với khoản hỗ trợ của nhà nước là 25 triệu đồng, nhiều tổ chức cá nhân đã đến ủng hộ.
Giờ gia đình bà Tề đã có hơn 80 triệu đồng.
Và nhiều nhu yếu phẩm để phục vụ cuộc sống.
Tiền có, nhưng gia đình bà vẫn phải đi ở nhờ vì không có đất để làm nhà.
Trận mưa lũ lịch sử tháng 10 vừa qua, toàn xã Hát Lừu có.
Một nhà dân bị cuốn trôi hoàn toàn, 25 nhà nằm trong diện di rời khẩn cấp.
Theo Ủy ban nhân dân xã Hát Lừu, hiện địa phương đang chờ huyện lập quy hoạch khu tái định cư cho số hộ dân này.
Nhưng đến nay, huyện Trạm Tấu vẫn chưa triển khai.
Để có cái khu quy hoạch khu dân cư mới cho bà con nhân dân.
Liên quan đến cái việc san tạo mặt bằng nền nhà cho người dân.
Thì cũng cần có cái sự giúp đỡ của tỉnh, huyện.
Có cái nguồn kinh phí để quy hoạch một cái khu dân cư mới để bà con dân ở.
Lâu dài cho cái khu nó cao hơn, không ở thấp như những năm vừa qua nữa.
Cùng chung tình cảnh với xã Hát Lừu, xã Xà Hồ với 30 nhà bị sập, cuốn trôi, phải di rời khẩn cấp.
Nhưng mới chỉ có duy nhất một hộ gia đình được cấp đất làm nhà.
29 hộ còn lại vẫn đang loay hoay tìm kiếm nơi ở mới để làm nhà.
Mặc dù tiền.
Hỗ trợ của nhà nước và các tổ chức cá nhân đã chuyển đến tay các hộ gia đình.
Đến nay thì cơ bản là xã đã tìm vị trí đất cho các hộ dân ở.
Nhưng mà có khó khăn thứ nhất ấy, thì hiện nay là đất của các hộ dân người ta cũng có bìa đỏ.
Thế và di chuyển vào đấy thì trước mắt là cũng phải có hỗ trợ cho các hộ.
Thì người ta mới đồng ý để sáng tạo mặt bằng.
Thế và hiện nay chúng tôi cũng đang.
Huy động thôn bản hoặc là các tổ chức giúp cho các hộ này người ta lấy vật liệu.
Có nghĩa là lấy gỗ này, ván này về làm nhà.
Trước những khó khăn của người dân Trạm Tấu.
Hy vọng các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương huyện Trạm Tấu và tỉnh Yên Bái.
Sớm có những giải pháp để nhân dân xây dựng nhà cửa, sớm ổn định cuộc sống.